Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang khảo sát hạ tầng để mở mới 17 tuyến xe buýt và điều chỉnh 15 tuyến xe buýt khác.
Cùng với việc lựa chọn nhà thầu duy tu hạ tầng đối với 68 tuyến buýt cũ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ khảo sát mở rộng vùng hoạt động 17 tuyến xe buýt trên địa bàn thủ đô.
Nghiên cứu đề xuất phương án điều chỉnh lộ trình tuyến buýt CNG 04 Kim Lũ Sóc Sơn đến Nam Thăng Long.
Và điều chỉnh vị trí điểm đầu cuối tuyến buýt số 101B tại xã Đại Cường, huyện Ứng Hòa.
Năm 2020, thành phố sẽ đầu tư mới hơn 500 điểm dừng xe buýt để tạo thuận lợi cho người dân tiếp cận và sử dụng dịch vụ được thuận lợi.